Vừa qua, bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng Tp Hcm cho biết.
Bệnh viện vừa tiếp nhận trường hợp nữ sinh DNBN, 15 tuổi, đang học tại một trường nội trú trên địa bàn quận 12.
Bị ngộ độc thuốc an thần. Trước khi nhập viện, cô giáo gọi N dậy nhưng em không trả lời, dù mắt vẫn mở lơ mơ.
Lúc này, cô giáo phát hiện một hộp thuốc Rotudin 30 mg trên giường.
Trong thùng rác có 10 vỉ rotudin, một vỉ 10 viên đã bóc hết vỏ thuốc.
Ngay lập tức, cô giáo đưa nữ sinh nhập viện địa phương.
Các bác sĩ chẩn đoán ngộ độc thuốc an thần Rotudin, bệnh nhi được sơ cứu rồi chuyển Bệnh viện Nhi đồng thành phố.
Khi nhập viện, nữ sinh đã hôn mê sâu, đồng tử hai bên giãn, không có phản xạ ánh sáng.
Các bác sĩ tiến hành đặt nội khí quản có bóng chèn, thở máy, rửa dạ dày, sử dụng than hoạt tính để loại bỏ thuốc Rotudin.
Kết quả sau 3 ngày điều trị tích cực, tình trạng của N cải thiện dần, tỉnh táo, nhận biết được xung quanh, tự thở khá và cai máy thở thành công.
Nữ sinh được các bác sĩ khám, tư vấn tâm lý để hỗ trợ vượt qua cú sốc tinh thần.
Theo các bác sĩ, thuốc an thần là một loại thuốc dùng để làm giảm căng thẳng, lo âu và tạo cảm giác thư giãn cho tâm trí.
Chúng thường được sử dụng để điều trị cho nhiều đối tượng khác nhau.
Người thường xuyên bị căng thẳng, suy nghĩ nhiều.
Người bị bệnh động kinh.
Người bị chứng khó ngủ lâu năm, khó đi vào giấc ngủ, ngủ chập trờn.
Người có tinh thần không ổn định, mắc chứng trầm cảm, tự kỷ.
Người bị tâm thần thường dễ bị kích động, chống đối, đập phá.
Người cần được gây mê trước khi phẫu thuật hoặc thực hiện các phương pháp nội soi bên trong cơ thể.
Tuy nhiên, việc sử dụng thuốc an thần đúng cách là một điều vô cùng quan trọng vì nếu quá liều sẽ dẫn đến nhiều tình huống nguy hiểm xảy ra.
Triệu chứng thường gặp.
Chỉ khi gặp vấn đề căng thẳng, áp lực hay mất ngủ lâu ngày thì bạn mới nên nhờ sự trợ giúp từ thuốc an thần trong liều lượng cho phép và có sự chỉ định từ bác sĩ.
Khi bạn sử dụng quá liều thuốc an thần sẽ xuất hiện các triệu chứng thường gặp như sau.
Mất phối hợp.
Bạn có thể trở nên bất ổn về mặt cử chỉ và không thể duy trì sự cân bằng.
Ngôn ngữ của bạn có thể trở nên rối loạn và không rõ ràng.
Khó suy nghĩ và tập trung.
Khả năng tư duy và tập trung của bạn có thể bị suy giảm đáng kể.
Mất ý thức.
Bạn có thể mất ý thức hoàn toàn hoặc trở nên mơ hồ.
Huyết áp và dối loạn nhịp tim.
Những biểu hiện này có thể xuất hiện, đặc biệt là nếu bạn đã dùng một liều lượng lớn.
Suy hô hấp hoặc ngừng thở.
Đây là một tình huống cực kỳ nguy hiểm và cần phải được xử lý ngay lập tức.
Cơ thể của bạn có thể trải qua tình trạng sốc với các triệu chứng như mệt mỏi.
Quá liều thuốc an thần có thể gây ra tổn thương cho thận, gây ra suy thận.
Bạn có thể trở nên hết sức kích động và không kiểm soát được hành vi của mình.
Mờ mắt hoặc suy giảm thị lực.
Thị lực của bạn có thể bị ảnh hưởng, gây ra mờ mắt hoặc suy giảm thị lực.
Bạn có thể rơi vào trạng thái hoang mang và không ổn định.
Mất trí nhớ.
Bạn có thể không nhớ được những gì đã xảy ra trong thời gian bạn sử dụng quá liều.
Hậu quả khi sử dụng thuốc an thần quá liều.
Một số loại thuốc an thần, chẳng hạn như barbiturat có thể gây ngộ độc barbiturat.
Thậm chí tử vong khi sử dụng quá liều.
Đặc biệt, nếu người sử dụng kết hợp chúng với các loại thuốc ức chế thần kinh khác.
Thì nguy cơ ngộ độc càng tăng cao.
Việc ngộ độc barbiturat có thể dẫn đến sự suy giảm đáng kể về chức năng hô hấp và tim mạch.
Suy thận cấp, suy đa tạng.
Các nhóm thuốc an thần benzodiazepine cũng có khả năng gây tử vong khi được sử dụng không đúng cách.
Đặc biệt nếu người sử dụng kết hợp chúng với các chất ức chế hệ thần kinh trung ương như rượu.
Nguy cơ tử vong có thể tăng lên đáng kể.
Theo ước tính, khoảng 41% những người lạm dụng rượu có sự lạm dụng thuốc benzodiazepine.
Trong trường hợp sử dụng thuốc ngủ, người dùng hiếm khi xảy ra tử vong do quá liều.
Tuy nhiên, tương tự các nhóm thuốc an thần khác.
Nguy cơ suy giảm nhịp thở và nhịp tim sẽ tăng lên đáng kể nếu dùng thuốc ngủ cùng với rượu hoặc thuốc phiện.
Do đó, nếu muốn sử dụng thuốc ngủ, người dùng phải tìm hiểu cách uống thuốc ngủ đúng cách.
Khi ngộ độc thuốc ngủ và an thần, bệnh nhân có những dấu hiệu và triệu chứng sau.
Ngộ độc nhẹ, bệnh nhân có dấu hiệu vật vã, chân tay cổ quạng, dùng giật nhãn cầu, nói không rõ tiếng, nhìn đôi.
Ngộ độc trung bình, giống như ngủ lịm, giảm phản xạ gân xương, thở nông, mạch chậm, hạ thân nhiệt, đồng tử co nhỏ.
Ngộ độc nặng, suy hô hấp, hạ huyết áp, hạ nhiệt độ, giãn đồng tử, hôn mê sâu, điểm Glasgow dưới 5 điểm.
Các triệu chứng đe dọa tử vong bao gồm ngừng thở, phù phổi cấp, hạ huyết áp, ngừng tim.
Các biến chứng nặng có thể gặp: viêm phổi do sặc, suy hô hấp nặng tiến triển, suy thận cấp do tiêu cơ vân.
Các bác sĩ khuyến cáo phụ huynh cần quan tâm đến phát triển tâm sinh lý của trẻ vị thành niên bên cạnh việc học tập.
Ngoài ra, nhà trường nên phối hợp với chuyên gia tâm lý học đường để tổ chức các hoạt động ngoại khóa.
Giúp nắm bắt được tâm tư nguyện vọng của học sinh, kịp thời phát hiện các vấn đề về tâm lý và hỗ trợ trẻ.